Dược liệu sông mũi có nguy cơ khan hiếm. Mặt hàng này đang đứng trước nguy cơ cháy hàng do nhu cầu tăng cao của người dân, dù giá tăng 30.
Một trong những phương pháp hỗ trợ phòng và điều trị COVID-19 tại nhà được nhiều người dân lựa chọn là xông lá cây và tinh dầu.
Tuy nhiên, trước nhu cầu tăng cao của người dân, các mặt hàng dược liệu sông đang đứng trước nguy cơ cháy hàng.
Tại các chợ dân sinh, hầu như bất kỳ quầy hàng rau củ nào cũng lấy thêm các loại rau củ, lá có tinh dầu về bán kèm.
Những ngày gần đây, do số F tăng cao nên người dân mua các mặt hàng dược liệu sông như gừng, sả, chanh rất nhiều.
Chị Nhung, một tiểu thương tại chợ Quan Hoa, Cầu Giấy, Hà Nội liên tục phải bổ sung thêm các loại hàng này để phục vụ nhu cầu của người dân.
Nhu cầu tăng cao nên giá cũng tăng mạnh, không chỉ ở chợ dân sinh, trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo, các mặt hàng tinh dầu.
Máy sông cũng rất sôi động.
Với nhiều mức giá khác nhau. Loại lá xông được dùng nhiều nhất, được chuẩn bị sẵn như chanh, sả, bưởi, hương nhu, tía tô, ngải cứu.
Hiện giá các mặt hàng này đã tăng từ 30.
Tuy nhiên, để việc sông hơi được hiệu quả nhất, người dân nên lưu ý cách sông hơi đúng, tránh tiền mất tật mang.
Đó là không nên dùng nước quá nóng, nhiệt độ của nước sông chỉ nên khoảng là 60 độ C và không xông trong khoảng thời gian quá dài.
Ngoài việc sông hơi bằng các loại dược liệu tự nhiên, người dân có thể lựa chọn các loại tinh dầu.
Cùng với phác đồ điều trị theo hướng dẫn của ngành y tế, việc xông hơi mang lại nhiều tác dụng trong việc phòng và chữa bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, người dân nên tuân theo hướng dẫn của bác sĩ và tránh mua những loại mặt hàng kém chất lượng bán tràn lan trên thị trường.
Thời gian gần đây, các bà nội trợ thường dì tay nhau chia sẻ về khó khăn khi phải mua củ sả.
Bởi củ sả trở thành mặt hàng được nhiều người dân tìm mua và tích trữ.
Vì thế, loại cây vốn có giá rẻ, dễ mua này bỗng trở nên đắt đỏ và khó mua.
Tại sao lại như vậy?
Câu trả lời là do củ sả được mọi người truyền tai nhau là có thể phòng ngừa và giúp giảm các triệu chứng khi nhiễm covid mười.
Cùng với củ sả, các mặt hàng khác như tía tô và gừng cũng đều có thể cháy hàng, tăng giá cao so với giá trị thực tế.
Những ngày qua, khi số ca nhiễm covid mười chín gia tăng, số f điều trị tại nhà khá đông khiến nhiều người lo lắng.
Ngoài việc chuẩn bị các loại thuốc dự phòng cho điều trị.
Mọi người còn tìm mua các loại gừng, sả, tía tô để pha trà uống, xông và cất để dành.
Bình thường giá 1 kg sả là khoảng 15 đồng, nay có giá giao động từ 30 đến 40 ngàn một kg.
Để tìm mua sả cũng không dễ dàng gì, vì nhiều người đi chợ sớm đã mua gần hết, người một cân, người vài cân.
Chị NTV cho biết chị không có ý định mua sả, nhưng thấy mọi người xung quanh mua nhiều quá nên chị cũng mua 1 kg về để phòng khi cần đến.
Đây chính là tâm lý chung khá phổ biến của không ít người.
Lo lắng thì mua, chứ để làm gì và làm thế nào cho đúng, củ sả có tác dụng gì hay không thì không phải ai cũng nắm rõ.
Thực tế, gừng, sả là các loại gia vị được sử dụng trong chế biến món ăn và có nhiều tác dụng phòng bệnh.
Tuy nhiên, phải được dùng đúng bệnh, đúng người, đúng lúc mới phát huy tác dụng.
Theo Đông y, trong y học cổ truyền và kinh nghiệm dân gian, cây sả được dùng với tên thuốc là hương mao.
Hay hương thảo. Sả có vị cay the, thơm, tính ấm, có tác dụng ra mồ hôi, giúp chống viêm, tiêu đờm, sát khuẩn, khử mùi hôi.
Trị ăn kém chậm tiêu, viêm đường tiết niệu, tiểu rắt, tiểu buốt, viêm khí phế quản, viêm họng, ho có đờm.
Trong củ sả có chứa nhiều loại vitamin và các khoáng chất cần thiết tốt cho sức khỏe như B1, B2, B3, B5.
B5, B6, axit folic, kali, canxi, magie, phốt pho, mangan, đồng, kẽm và sắt.
Ngoài ra, cây sả chủ yếu chứa tinh dầu citral, citronellol và geraniol cùng tinh dầu.
Tinh dầu xả được dùng làm thuốc trợ tiêu hóa, đuổi muỗi, làm nước hoa, xà phòng thơm.
Với những đặc điểm dược tính trên, củ sả có thể thích hợp với nhiều người nhiễm COVID-19 khi có các triệu chứng như sốt, ớn lạnh, ho, không da hoặc da ít mồ hôi, đầy bụng, nôn ói hoặc nhức mỏi.
Tuy nhiên, lương y Lương Minh Phúc, nguyên Phó Chủ tịch Hội Đông y thành phố Vũng Tàu.
Cho biết, mặc dù cây sả có nhiều công dụng hữu ích nhưng không phải ai cũng dùng được, nhất là có một số trường hợp không nên hoặc hạn chế dùng như.
Người có thể trạng gầy gò, nóng nhiệt, âm hư, ra nhiều mồ hôi, giai đoạn sốt cao, miệng khô khát, hoặc giai đoạn hết sốt, người nóng bứt rứt, khó ngủ, ho khan, mất khứu giác, da khô sần.
Các trường hợp này nên kiêng dùng xả hoặc chỉ dùng với số lượng rất ít khi thật sự cần thiết.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Quang cho biết.
Sả có thể dùng để nấu nước xông cảm cúm, sốt, nhức đầu. Với liều lượng lá sả, lá tre, cúc tần, lá bưởi, hương nhu mỗi loại 50 g.
Bên cạnh đó, có thể sử dụng làm nước gội đầu với công thức lá sả 50 g, mần trầu 50 g, bồ kết 5 quả, nấu nước gội đầu làm trơn tóc, sạch gầu, phòng tránh bệnh về tóc và da đầu.
Sả còn được dùng để trị tiêu chảy.
Rễ sả, củ gấu, vỏ rụt, vỏ quýt, hậu phác mỗi vị 6 đến 12 gram, sắc uống trong ngày.
Chữa đầy bụng, đau bụng bằng cách sử dụng tinh dầu sả 3 đến 6 giọt nhỏ vào cốc nước rồi uống.
Thầy thuốc ưu tú dược sĩ chuyên khoa 2 Đỗ Huy Bích thông tin.
Nõn sả thường được người dân vùng cao dùng để muối dưa ăn để phòng khí lạnh, sốt rét ngã nước.
Về chữa bệnh, trong y học cổ truyền và kinh nghiệm dân gian.
Sả được dùng với tên thuốc là hương mao hay hương thảo.
Dược liệu có vị the, cay, mùi thơm, tính ấm.
Có tác dụng làm ra mồ hôi, sát khuẩn, chống viêm, hạ khí, thông tiểu và tiêu đờm.
Thuốc xông giải cảm.
Lá sả, lá bưởi, lá chanh, cúc tần, hương nhu hoặc lá bạch đàn.
Có thể thêm tía tô, bạc hà hay kinh giới.
Mỗi thứ 50 g.
Cho vào nồi, đậy kín đun sôi trong 5 cho đến 10 phút.
Trùm chăn xông hơi cho ra mồ hôi.
Lau khô rồi uống một bát nước thuốc.
Đắp chăn nằm nghỉ.
Chữa tiêu chảy.
Rễ sả 10 g.
Củ gấu, vỏ rụt, mỗi vị 8 g.
Vỏ quýt, hậu phát, mỗi vị 6 g.
Sắc uống hoặc rễ sả 10 g.
Búp ổi 8 g.
Củ riềng già 8 g.
Thái nhỏ sao qua sắc đặc uống.
Rễ sả, trần bì, sinh khương, tô tử.
Mỗi vị 250 g.
Vị này giã nát. Ngâm.
Bách bộ bỏ lõi.
Thái nhỏ sao khô 500 g.
Mạch môn bỏ lõi 300 g.
Tăng bạch bì tẩm mật, sao vàng 200 g.
Ba vị này sắc và cô đặc lại thành 300 g cao lỏng.
Trộn lẫn cao lỏng và rượu thuốc.
Ngày uống 2 đến 3 lần.
Mỗi lần 10 ml.
Chiết được từ lá và rễ sả được dùng uống.
Mỗi lần 3 đến 6 giọt pha trong sữa và nước thành nhũ tương.
Có tác dụng thông trung tiện.
Chống nôn, giảm đau.
Chữa đầy bụng, đau bụng, nôn mửa, tiêu chảy.
Tinh dầu sả phối hợp với nhiều loại tinh dầu khác.
Để xoa bóp làm giảm đau xương.
Đau mình, nhức mỏi.
Bôi trên da hoặc phun trong nhà.
Dầu xả là thuốc diệt muỗi, dĩn, bọ chét.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Tấn Vũ.
Bài thuốc truyền tay nhau nhiều nhất.
Khẳng định có hiệu quả phòng cúm 100%.
Là 5 cây sả.
Một nhánh gừng.
Trái chanh bỏ đông đá.
Cho vào nồi nấu để nguội.
Pha với mật ong uống nhiều lần trong ngày.
Theo đó, người ta còn khẳng định.
Bài thuốc này là sự kết hợp giữa giá trị.
Các vị thuốc, sát khuẩn, mật ong.
Chống oxy hóa, giữ ấm cơ thể.
Gừng, thanh lọc cơ thể.
Chống nhiễm trùng, xả và tăng cường.
Sức đề kháng với vitamin C, chanh.
Nhiều người đã thực hiện theo bài thuốc này.
Trong đó, không ít người uống thuốc.
Thay nước lọc.
Trên thực tế, bài thuốc này người xưa đã dùng.
Nhưng chỉ có công dụng cải thiện.
Sức khỏe khi bị cảm lạnh, cảm mạo.
Còn đối với dịch covid mười chín.
Là do virus gây ra với nhiều biến thể.
Nguy hiểm nên không thể lấy bài thuốc này.
Để phòng ngừa, càng không có công dụng.
Trong điều trị covid mười chín.
Việc sử dụng bài thuốc dân gian trên.
Một cách thường xuyên, liên tục có thể.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Nhiều người quan niệm sai là bài thuốc.
Dân gian không có hại mà không biết rằng.
Không nên dùng thảo dược trong thời gian dài.
Nhất là khi không biết cơ thể mình thuộc thể nào, hàn nhiệt ra sao. Cách làm nước gừng chanh sả giúp tăng.
Sức đề kháng, nguyên liệu.
Gồm một quả chanh.
2 ba cây sả.
50 g.
Gừng.
hai ba cây sả

1/4 thìa cà phê muối.
Chế biến như sau.
Bước 1. Lột bỏ phần vỏ già bên ngoài của sả.
Cắt bỏ phần lá xanh ở trên rồi rửa sạch.
Cắt khúc khoảng 7 10 cm.
Sau đó đập dập.
Gừng rửa sạch, giữ nguyên vỏ.
Cắt lát 0,5 cm rồi đập dập.
Chanh rửa sạch, vắt lấy nước cốt.
Muốn ăn chua có thể thêm khoảng nửa quả nữa.
Cho khoảng 1,5 đến 2 lít nước vào đun.
Cho đường phèn vào cùng.
Đun đến khi sôi nước.
Đường phèn tan hết thì cho sả vào.
Đun sôi tiếp khoảng 3 cho đến 5 phút rồi cho gừng vào.
Đun thêm 1 đến 2 phút và tắt bếp.
Lúc này bỏ số muối nhỏ đã chuẩn bị.
Vào và để nguội.
Đặt nguyên nồi trên bếp rồi đậy nắp trong 30 phút.
Sau đó bỏ phần xác trong nồi.
Rồi lọc lại phần nước qua dây một lần nữa.
Nhằm loại bỏ phần cặn nhỏ và để nguội.
Sau khi nước gừng và sả nguội hẳn.
Cho thêm nước cốt chanh vào.
Lưu ý điều chỉnh vị nước theo khẩu vị riêng.
Nếu thấy chưa đủ ngọt, có thể pha thêm đường.
Nhưng chú ý không nên ăn quá ngọt.
Ăn đường nhiều sẽ không tốt.
Nước gừng chanh sả.
Có thể bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh.
Từ 2 cho đến 3 ngày.
Cách bảo quản sả trong thời tiết nồm.
Những ngày mưa nồm ẩm ướt.
Các loại gia vị như sả thường ẩm ướt.
Và dính đất bẩn.
Do đó khi mua nhiều về cần sơ chế.
Và bảo quản đúng cách.
Trước tiên, cần rửa sạch sả và để ráo nước.
Sau đó cắt bỏ phần lá già sâu, cứng.
Cắt bỏ đoạn đầu và ngọn cây sả.
Có thể cắt sả thành từng khúc.
Thái nhỏ hoặc để nguyên cây tùy ý.
Và cho vào túi ni lông.
Ép bớt không khí.
Đóng mép túi nếu là túi zip.
Và cất vào ngăn đá tủ lạnh để bảo quản.
Phần lá già có thể tận dụng đun cùng vỏ bưởi.
Để thơm nhà.
Những thông tin lan truyền trên mạng.
Về bài thuốc gừng, chanh, sả.
Được dùng để ngăn ngừa hoặc chữa trị.
Covid 19 là không có cơ sở khoa học.
Chưa có nghiên cứu nào cho thấy.
Những gia vị thực phẩm này có khả năng.
Ức chế virus, bất kể chủng virus nào.
Đặc biệt là virus ncov.